Cộng đồng. Như vậy là tính từ 18 giờ chiều ngày hôm qua đến trưa ngày hôm nay, Hà Nội ghi nhận 78 ca bệnh COVID-19. Cộng dồn số ca mắc tại Hà Nội trong đợt dịch lần thứ tư này là 1.059 ca.
Trong đó số ca mắc ghi nhận ngoài cộng đồng là 642 ca, chiếm hơn 60%.
Còn tại Quảng Bình, ngày hôm nay, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh này cho biết.
Đã phát hiện 14 trường hợp dương tính với virus SARS-CoV-2 và được đưa đi cách ly tập trung ngay sau khi nhập cảnh.
Nhóm nhập cảnh thứ nhất gồm 13 công dân Việt Nam tại Thái Lan.
Đã được cách ly y tế 14 ngày tại tỉnh Khăm Muộn, Lào.
Hết thời hạn cách ly, nhóm này nhập cảnh vào Việt Nam qua cửa khẩu quốc tế Cha Lo, tỉnh Quảng Bình vào ngày 28 tháng 7.
Nhóm thứ hai gồm 5 công dân Việt Nam tại Viêng Chăn, Lào.
Nhập cảnh vào Việt Nam qua cửa khẩu quốc tế Cha Lo cũng trong ngày 28 tháng 7.
Sau khi tiếp nhận tờ khai và khám sàng lọc, thấy không có biểu hiện bất thường.
Nên được chuyển về khu cách ly tập trung tại trụ sở Ban Chỉ huy quân sự huyện Tuyên Hóa cũ.
Sáng ngày 29 tháng 7, sau khi tiến hành lấy mẫu xét nghiệm SARS-CoV-2.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Quảng Bình đã phát hiện 14 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Hiện toàn bộ 14 bệnh nhân đã được chuyển vào cách ly điều trị tại Bệnh viện Dã chiến tỉnh Quảng Bình.
F1 chuyển vào khu cách ly tập trung của tỉnh.
Ngành y tế tỉnh Quảng Bình cũng lập tức khoanh vùng, vệ sinh khử khuẩn các khu vực.
Tại cửa khẩu quốc tế Cha Lo và khu cách ly tập trung tại huyện Tuyên Hóa.
Để góp phần giữ bình yên cho nhân dân trong thời gian toàn tỉnh Kiên Giang.
Đang thực hiện các biện pháp phòng chống dịch bệnh theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Công an tỉnh Kiên Giang vừa thành lập 4 tổ tuần tra kiểm soát, bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Phòng ngừa, đấu tranh, ngăn chặn tội phạm hình sự, ma túy gắn với đảm bảo an ninh trật tự.
Phòng chống dịch covid mười chín.
Cụ thể, các tổ công tác có nhiệm vụ tuần tra kiểm soát, giữ gìn trật tự an toàn giao thông.
Phòng chống tội phạm nhằm phát hiện kịp thời, ngăn chặn, xử lý các đối tượng phạm pháp hình sự.
Đối tượng có biểu hiện nghi vấn trộm cắp, cướp, cướp giật tài sản, tội phạm về ma túy.
Các trường hợp đua xe trái phép, gây dối trật tự công cộng, chống người thi hành công vụ.
Trên các trục đường chính của toàn tỉnh, các khu dân cư, các địa bàn phức tạp về an ninh trật tự.
Thời gian hoạt động từ 22 h đêm hôm trước đến 5 h sáng ngày hôm sau, bắt đầu từ ngày 26 tháng 7.
Những ngày đầu ra quân, các tổ công tác đã tiến hành kiểm tra hàng trăm lượt người và phương tiện.
Ra đường vào đêm khuya, phát hiện nhiều trường hợp vi phạm, trong đó đã phát hiện nhiều đối tượng.
Dương tính với ma túy tổng hợp nên tiến hành tạm giữ và bàn giao cho công an các địa phương xử lý.
Cùng với việc tăng cường tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm, tổ công tác cũng đã tập trung.
Tuyên truyền, phổ biến, nhắc nhở, nâng cao nhận thức và ý thức chấp hành pháp luật của nhân dân.
Gặp khó khăn trong đại dịch.
Hàng nghìn người dân đang sinh sống làm việc tại các tỉnh thành phía Nam.
Đang thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16 đã quyết định trở về quê hương.
Nắng nóng, quãng đường dài và điều kiện hạn chế khiến cuộc hồi hương của người dân gặp muôn vàn khó khăn.
Và để chia sẻ với người dân, suốt nhiều ngày qua, lực lượng công an tại các địa phương.
Nơi dòng người đi qua đều có những hành động rất thiết thực.
Cụ thể, trong sáng ngày hôm nay 30 tháng 7, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Tây Ninh.
Đã phối hợp với công an các tỉnh Bình Dương, Bình Phước, Đắk Nông.
Bố trí lực lượng phương tiện chuyên dụng dẫn đường bảo đảm an toàn.
Cho 400 công nhân làm việc tại Tây Ninh di chuyển về quê Đắk Lắk.
Với tinh thần trách nhiệm cao, cảnh sát giao thông cũng đã tuyên truyền người dân.
Chấp hành nghiêm các quy định về an toàn giao thông, giữ khoảng cách và không dừng dọc đường.
Nhằm hạn chế tối đa việc lây nhiễm dịch khi người dân di chuyển.
Cảnh sát giao thông công an tỉnh Tây Ninh.
Đã tổ chức phân luồng điều tiết giao thông từ xa, đảm bảo phòng chống dịch.
Và an toàn cho người dân và phát tặng miễn phí nước uống trên đường đi.
Trong quá trình di chuyển có xe bị hỏng hóc, cảnh sát giao thông công an tỉnh Tây Ninh.
Đã bố trí xe hỗ trợ trung chuyển.
Đến trưa cùng ngày, cảnh sát giao thông công an tỉnh Tây Ninh.
Đã bản giao đoàn người cho cảnh sát giao thông công an tỉnh Bình Phước.
Tiếp tục hỗ trợ đoàn để người dân về quê an toàn.
Trong khi đó, ngay sau chuyến đầu tiên đưa đón công dân Quảng Ngãi.
Từ thành phố Hồ Chí Minh về kêu an toàn. Lực lượng công an tỉnh Quảng Ngãi tiếp tục chủ trì.
Cùng với các ngành chức năng khác vào thành phố Hồ Chí Minh đón bà con gặp khó khăn về quê.
Sau khi hoàn tất các thủ tục kiểm tra, phân loại, test nhanh covid mười chín.
Đến 12 giờ trưa ngày hôm nay, đoàn công tác đã rời bến xe miền Đông tp Hồ Chí Minh.
Để đưa 244 công dân về quê hương Quảng Ngãi.
Sau chuyến hành trình dài gần 1.000 km, đến sáng ngày 30 tháng 7.
Đoàn công tác đã có mặt tại bến xe miền Đông, quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh.
Ngay sau khi có mặt tại điểm tập kết, lực lượng công an và y tế nhanh chóng triển khai.
Các thủ tục đối chiếu danh sách, kiểm tra kết quả giấy xét nghiệm covid mười chín.
Lấy mẫu test nhanh tại chỗ. Sau khi có kết quả âm tính sẽ tiến hành khử trùng.
Phát đồ bảo hộ và cho người dân lên từng xe đã được phân theo số thứ tự.
Sau những tháng ngày lo lắng.
Khó khăn giữa tâm dịch, nay được trở về quê hương.
Các công dân của Quảng Ngãi vui mừng, vỡ òa trong cảm xúc.
Hành trình chuyến đi lần này được đánh giá là khó khăn hơn chuyến trước.
vì ủng hộ của các công dân của quảng ngãi
Hồ Chí Minh đã yêu cầu người dân hạn chế tối đa việc ra đường từ 18 giờ đến 6 giờ sáng hôm sau.
Để giảm mật độ lưu thông trên đường, nên công tác đưa đón phải được tính toán thời gian kỹ lưỡng.
Để tạo điều kiện tốt nhất cho người dân đến được điểm tập kết.
Mà bà con đã được tập kết và đã được test nhanh thì lực lượng công an của tôi đã phối hợp.
Cùng với y tế cũng như cái đội ngũ tình nguyện viên ở trong cái đầu cầu Thành phố Hồ Chí Minh.
Chúng ta phối hợp khẩn trương rà soát danh sách.
Và tổ chức cho bà con thứ tự lên xe một cách an toàn, nhanh chóng và hiệu quả nhất.
Giữa mùa dịch Covid-19 đang diễn biến hết sức phức tạp.
Người dân Quảng Ngãi lưu trú ở vùng tâm dịch thành phố Hồ Chí Minh đang rất khó khăn, lo lắng.
Thì những chuyến xe đầy ý nghĩa, nhân văn này đã nhận được sự ủng hộ và ghi nhận của đông đảo nhân dân.
Tình quân dân trong lúc này càng được lan tỏa hơn bao giờ hết.
Theo kế hoạch, sáng mai ngày 31 tháng 7.
Đoàn sẽ đưa người dân về đến khu cách ly tập trung.
Tất cả đều được miễn phí các chi phí trong suốt thời gian cách ly.
Liên quan đến hành vi làm giả giấy xét nghiệm covid mười chín.
Thông tin từ Công an huyện Nam Trực, tỉnh Nam Định cho biết.
Chốt kiểm soát liên ngành phòng chống dịch bệnh covid mười chín của Ủy ban nhân dân huyện.
Vừa phát hiện một trường hợp tài xế làm giả giấy xét nghiệm âm tính với COVID-19 để được qua chốt kiểm dịch.
Vào dạng sáng ngày 27 tháng 7, các lực lượng làm nhiệm vụ tại chốt kiểm soát liên ngành.
Phòng chống dịch bệnh COVID-19 của Ủy ban nhân dân huyện Nam Trực, tỉnh Nam Định.
Đã tiến hành dừng xe tải mang biển kiểm soát 22C 59901 để làm thủ tục kiểm soát khai báo y tế.
Lái xe là Trần Đình Quảng, chú tại tỉnh Tuyên Quang đã xuất trình một giấy xét nghiệm âm tính.
Của Bệnh viện Phương Bắc tỉnh Tuyên Quang và 4 tờ phiếu kết quả xét nghiệm của Trung tâm Kiểm soát Dịch bệnh tỉnh Nam Định.
Tại cơ quan công an, Trần Đình Quảng khai nhận 4 tờ phiếu kết quả xét nghiệm trên do Phạm Quang Trung, trú tại thành phố Tuyên Quang, tỉnh Tuyên Quang, hiện đang là phụ xe khách đưa cho Trần Đình Quảng.
Trung đã làm giả nội dung trong tờ phiếu kết quả xét nghiệm, tự ý ghi thông tin của Trần Đình Quảng vào phiếu.
Trong khi Quảng không thực hiện test COVID-19 tại Trung tâm Kiểm soát Dịch bệnh tỉnh Nam Định vào ngày 26 tháng 7 năm 2021.
Công an huyện Nam Trực, tỉnh Nam Định đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án, làm rõ hành vi, động cơ, mục đích của các đối tượng có liên quan, tiến hành xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị và các bạn đến với trường quay phía Nam cập nhật các tin tức trong nhịp sống 24 trên 7.
Kim Thạch xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Kính thưa quý vị, tính đến chiều ngày 30 tháng 7, đợt tiêm vaccine lần 5 của thành phố Hồ Chí Minh đã triển khai được hơn 50% tiến độ với trên 500.000 liều.
Và trong những ngày sắp tới thì thành phố sẽ tiếp tục các đợt tiêm tiếp theo để đảm bảo 2 phần 3 người dân trên 18 tuổi được tiêm chủng vaccine COVID-19 trong tháng 8 năm 2021.
Tại buổi họp báo cung cấp thông tin tuyên truyền phòng chống Covid-19 trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh vào chiều nay.
Ủy ban nhân dân thành phố cho biết sẽ tiếp tục triển khai tiêm đợt vaccine lần thứ sáu trên địa bàn thành phố.
Để đảm bảo đến hết tháng 8 năm 2021 sẽ có 2 phần 3 dân số trên 18 tuổi được tiêm chủng.
Để làm được điều này, thành phố cần có 5 triệu liều vaccine covid mười chín.
Việc phân bổ này từ nguồn của Bộ Y tế và nguồn tư nhân. Dự kiến vào ngày mai sẽ có thêm 1 triệu liều vaccine về thành phố.
Để đẩy nhanh tiến độ tiêm chủng, thành phố dự kiến sẽ tiêm cả buổi tối.

Tính đến nay, thành phố đã tiếp nhận 2.688.040 liều vaccine covid mười chín.
Hiện vai trò chủ chốt trong tiêm chủng cộng đồng vẫn do quận huyện thành phố đảm nhiệm.
Để đẩy nhanh tốc độ tiêm vaccine covid mười chín trong tình hình chung hiện nay.
Việc tinh giản thủ tục chủ yếu nằm ở giai đoạn phường xã.
Tại khâu này, địa phương sẽ phát giấy đồng ý tiêm chủng tại nhà.
Nếu không đồng ý không cần ra điểm tiêm chủng.
Tính đến thời điểm hiện tại, thành phố đã hoàn tất 50% tiến độ tiêm chủng đợt 5.
với hơn 500 liều trong vòng một tuần.
Nếu tiến độ tiêm chủng đúng thời hạn, thành phố Hồ Chí Minh sẽ là địa phương đầu tiên trong cả nước.
Có độ phủ vaccine đạt 2 phần 3 người dân trên 18 tuổi được tiêm mũi một.
Vì vậy, thành phố mong người dân cùng chung tay nỗ lực và không chủ quan để nhanh chóng đẩy lùi dịch bệnh.
Rất nhiều khẩu trang y tế không rõ nguồn gốc đã bị vứt bỏ tại khu đất trên địa bàn ấp 6C.
Xã Vĩnh Lộc A, huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh. Và trong những ngày gần đây thì khiến cho nhiều người dân.
Vô cùng bức xúc, tiềm ẩn nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh.
Theo ghi nhận trong sáng ngày 30 tháng 7, tại khu đất trống gần văn phòng ấp 6C.
Xã Vĩnh Lộc A, huyện Bình Chánh, khẩu trang y tế không rõ nguồn gốc bị vứt bừa bãi khắp nơi.
Một số còn nguyên vẹn, số khác đứt qua đeo, khẩu trang nằm trải dài đoạn 50 mét.
Khi có gió lớn, số khẩu trang bị gió thổi bay khắp nơi.
Người dân địa phương cho biết khu vực này, chính quyền địa phương cũng đã cấm biển đổ rác.
Các trường hợp vi phạm vứt rác tại đây sẽ bị phạt rất nặng.
Việc vứt khẩu trang bừa bãi với số lượng lớn như thế này không chỉ làm ảnh hưởng đến môi trường.
Mà còn tiềm ẩn nguy cơ lây nhiễm bệnh nếu khẩu trang đã qua sử dụng.
Chính quyền địa phương cho biết các trường hợp vi phạm về phòng chống dịch sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định.
Thành phố Hồ Chí Minh đang áp dụng chỉ thị 16 với những giải pháp mạnh mẽ và quyết liệt.
Tuy nhiên thì những ngày gần đây có rất nhiều trường hợp từ các tỉnh đến thành phố Hồ Chí Minh để tiêm ngừa vaccine.
Và điều này đã khiến cho lực lượng chức năng tại chốt kiểm dịch gặp nhiều khó khăn.
Và sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại chốt kiểm soát dịch Covid-19.
Trạm thu phí cao tốc Tp hcm Long Thành Dầu Giây.
Trong buổi sáng ngày 30 tháng 7, lực lượng chức năng làm nhiệm vụ tại chốt kiểm soát dịch Covid-19.
Đội cảnh sát giao thông Cát Lái, phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt công an tp hcm.
Kiểm tra một xe ô tô gồm 7 người lưu thông qua chốt kiểm soát.
Với lý do đi vào thành phố Hồ Chí Minh để tiêm vaccine. Tôi ở Đồng Nai xuống thì có công ty cho đi chích vaccine thì tôi đi làm giấy thông hành và.

trong thành phố còn những trường hợp mà không có danh sách hay không có xét nghiệm thì chúng tôi mời quay trở về tỉnh
Hiện thành phố Hồ Chí Minh đang căng mình chống dịch, người dân từ các tỉnh đến thành phố Hồ Chí Minh để tiêm vaccine.
Có thể gây ra nhiều bất cập và mất thời gian di chuyển.
Thiết nghĩ cần có sự điều chỉnh phân bổ vaccine phù hợp cũng như công tác sắp xếp cho người dân.
Các tỉnh tiếp cận vaccine một cách thuận lợi, không phải di chuyển giữa các địa phương.
Và giảm áp lực cho lực lượng chức năng làm việc tại các chốt kiểm soát.
Khi nào hết dịch mẹ về, và đó là lời hứa của một người mẹ, người chiến sĩ mang màu áo blue xanh.
Nơi tuyến đầu chống dịch với đứa con thơ. Và không chỉ là nỗi nhớ con mà ngay cả khi mà hay tin chính.
Những người thân đang bị nhiễm Covid-19, người mẹ, người chiến sĩ ấy đó còn phải gạt đi nỗi niềm riêng.
Để ở lại cùng đồng đội tiếp tục cuộc chiến đẩy lùi Covid-19 tại.
Tuyến đầu.
Là một trong số hơn 500 cán bộ nhân viên y tế của bệnh viện.
30 tháng 4 đang trực tiếp điều trị cho các bệnh nhân mắc Covid-19 là phạm nhân và cán bộ chiến sĩ ở thành phố Hồ Chí Minh.
Điều dưỡng Đặng Thị Thu Hiền là mẹ đơn thân đã hơn 7 năm nay, sống chung với bố mẹ.
Nhận nhiệm vụ đi điều trị Covid-19 xa nhà, chị đành gửi hai con còn nhỏ cho ông bà ngoại chăm sóc.
Công việc của Hiền là cùng với đồng đội điều trị cho số phạm nhân mắc Covid-19 đang điều trị tại T30.
Lúc đầu mới vào đây.
Mọi người đều không hình dung ra việc tổ chức một bệnh viện dã chiến dành cho phạm nhân như thế nào, nên áp lực đè lên áp lực.
Lúc ban đầu lên thì anh em cứ nghĩ đó là đi lên làm công tác ở bệnh viện dã chiến.
Nhưng khi lên đây thì nhìn thấy cơ sở điều trị đó là một cái cơ sở trại giam.
Và cái suy nghĩ ban đầu của mình để mà thiết kế theo cái mô hình bệnh viện dã chiến của Bộ Y tế là không, gọi là không còn nữa.
Vì vậy chúng tôi phải theo cái phương án của bệnh viện trại giam để tạo ra những cái buồng đệm, những cái vùng an toàn cho bác sĩ để làm việc.
Cũng như là bố trí cái việc giãn cách của cái số bệnh nhân F0 làm sao đảm bảo được nguyên tắc phòng chống dịch và an toàn giam giữ.
Gần một tháng xa nhà, Hiền cùng đồng đội quay cuồng với việc chia ca kíp, ngày ngày thăm khám và điều trị cho phạm nhân.
Khó khăn không ít, nhưng chị và các đồng đội chưa hề bỏ cuộc.
Công việc bận rộn và nguy hiểm, thi thoảng có chút thời gian rảnh, chị lại gọi về hỏi thăm các con.
Vậy mà giữa lúc trận chiến với dịch vẫn còn gay cấn, thì Hiền hay tin cả ba mẹ và hai con đều dương tính.
Rồi khi mà công tác ở đây á thì được nghe tin là ba cho nó bị bệnh.
Thật sự là em lo lắm. Em.
Em rối lắm em.
Không biết mình phải xử lý như thế nào hết đó.
Rồi cái đến khi nghe tin mẹ với hai đứa nhỏ cũng bị dương tính luôn á.
Em thật sự là lúc đó mình không biết mình phải làm như thế nào nữa.
Dù tâm trí đã có lúc xao động, Hiền vẫn không cho phép mình yếu lòng bỏ đồng nghiệp ở lại gánh thêm phần việc của mình.
Giấu nước mắt vào trong, Hiền tiếp tục cùng đồng đội tiếp tục hoàn thành sứ mệnh của mình đối với người bệnh.
Thì ban giám đốc cũng đã.
Gọi điện động viên đồng chí Hiền và gợi ý là sẽ giải quyết cho đồng chí Hiền sẽ về sớm hơn để chăm sóc cho mẹ và hai cháu.
Nhưng đồng chí Hiền cũng rất là đắn đo suy nghĩ, nhưng mà sau sự động viên của anh em đồng đội thì đồng chí Hiền đã vượt lên được cái chuyện đó và đã gắn bó quyết định là tiếp tục thực hiện nhiệm vụ cùng với đồng đội.
Ông thì chúng tôi đã liên hệ đưa được về đây điều trị. Hiện tại.

Và hai đứa con thì chúng tôi đang liên hệ để đưa về đây điều trị để cho các đồng chí đấy an tâm hơn nữa.
Em lo lắm, em không biết gì làm việc gì ngoài cái chuyện gọi điện về hỏi thăm gia đình thôi.
Em chỉ biết gọi điện thoại động viên từ xa thôi, chứ mình cảm nhận là lúc đó mình bất lực lắm, mình không làm được cái gì hết.
Cũng nhờ mấy cái lời động viên của mọi người thì em mới yên tâm mình công tác.
Giờ đây, Hiền đã hoàn toàn yên tâm khi người thân của mình được chăm sóc bởi các đồng đội ở hậu phương.
Nỗi niềm riêng đã được cất đi gánh nặng, giờ là lúc chị tập trung vào trách nhiệm lớn hơn, trách nhiệm của một chiến sĩ khoác áo blue.
Dịch bệnh mà ai mà không sợ. Nhưng mà khi mà mình đã xác định mình đã làm cái nghề này rồi mà mình sợ nữa thì ai là cái người để mà nương tựa vô nhân viên.

khi nào mẹ về
chưa biết nữa nào hết dịch rồi mẹ về